Tỉnh Phú Yên đang triển khai ứng dụng chứng thực điện tử và chữ ký số chuyên dùng trong hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Nhằm thực hiện hiệu quả chiến lược cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính theo lộ trình đến năm 2030.
Theo đó, tỉnh sẽ tăng cường sử dụng văn bản điện tử, hạn chế sử dụng văn bản giấy trong các cơ quan, đơn vị.
Thông qua việc sử dụng chữ ký số, từng bước tích hợp hệ thống chữ ký số và các phần mềm trong các ứng dụng công nghệ thông tin.
Góp phần đẩy mạnh việc trao đổi văn bản điện tử, phục vụ cải cách hành chính hướng tới chính phủ điện tử.
Năm 2017, Phú Yên sẽ triển khai cấp chứng thư số cho một số các chức danh.
tỉnh phú yên cũng phân bổ chỉ tiêu tổ chức kinh doanh trên địa bàn năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Bảo đảm hoàn thành 3 chỉ tiêu là 95% doanh nghiệp đăng ký sử dụng dịch vụ nộp thuế điện tử.
95% giao dịch nộp thuế trong tháng được thực hiện bằng phương thức nộp thuế điện tử.
Số tiền nộp thuế trong tháng được thực hiện bằng phương thức điện tử.
Các chương trình trên nhằm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh đang ở mức 55 trên 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đồng thời đáp ứng cho năm doanh nghiệp 2016, chiến lược phát triển kinh tế xã hội đến năm 2020 và sự hài lòng của người dân.